Đội cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một cơ sở mua bán thịt không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định.
Tại nhà của ông Phạm Văn Duy ở 116 Nguyễn Tri Phương, phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, lực lượng công an đã phát hiện có 189 kg các loại thịt heo, thịt nhím, thịt bò và thịt đà điểu không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra cho thấy số thịt này đều dương tính với chất hàn the và phóc môn, là những chất cấm sử dụng trong bảo quản và chế biến thực phẩm.
Ngoài ra, cơ sở này cũng vi phạm về điều kiện kinh doanh thực phẩm, không in ngày sản xuất và hạn sử dụng trên bao bì.
Cơ quan chức năng đã phạt hành chính cơ sở này 8,4 triệu đồng và tịch thu 189 kg thịt tang vật đưa đi tiêu hủy.